Đồng chí Thuận Hữu, Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng biên tập Báo Nhân dân, Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam dẫn đầu đoàn công tác báo Nhân dân đã đến dâng hoa.
Tại khu di tích lịch sử ngã ba Đồng Lộc, huyện Can Lộc, tỉnh Hà Tĩnh.
Và tặng quà cho thân nhân 10 nữ anh hùng liệt sĩ thanh niên sung phong.
Nhân dịp kỷ niệm 72 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ và 51 năm chiến thắng Đồng Lộc.
Đoàn đã đến đặt vòng hoa, dâng hương tại nhà bia tưởng niệm các liệt sĩ thanh niên xung phong toàn quốc.
Nơi ghi danh hơn 4.000 liệt sĩ thanh niên sung phong trong cả nước.
Và khu mộ 10 nữ anh hùng liệt sĩ thanh niên xung phong, ngã ba Đồng Lộc.
Đoàn đã bày tỏ lòng biết ơn vô hạn, ghi nhớ công lao to lớn của các thế hệ cha anh.
Đã hy sinh vì sự nghiệp cách mạng của Đảng, vì sự nghiệp giải phóng dân tộc.
Cũng nhân dịp này, đồng chí Thuận Hữu đã trao tặng 10 sổ tiết kiệm.
Mỗi sổ trị giá 10 triệu đồng cho thân nhân 10 nữ anh hùng, thanh niên xung phong.
Hy sinh tại ngã ba Đồng Lộc, trao tặng quỹ khuyến học đất Hồng Lam, Hà Tĩnh 100 triệu đồng.
Hỗ trợ 120 triệu đồng cho ban quản lý khu di tích ngã ba Đồng Lộc.
Chăm sóc, hương khói cho anh linh các liệt sĩ tại khu di tích quốc gia đặc biệt Ngã Ba Đồng Lộc.